Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc hàng loạt cựu lãnh đạo tại tỉnh Bình Thuận vừa bị khởi tố.
Hiện tại Bộ Công an đã bắt tạm giam các bị can và tiến hành điều tra những sai phạm tại dự án Tân Việt Phát 2.
Về mặt pháp lý, mức án mà những đối tượng này sẽ phải đối mặt là gì?
Việc chia sẻ trên báo Dân Việt, theo tiến sĩ luật Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Trường hợp nếu cơ quan chức năng xác định được các đối tượng gây thiệt hại thất thoát lãng phí từ 1 tỷ đồng trở lên.
Thì có thể bị phạt tù từ 10 năm đến 20 năm theo quy định.
Theo ông Cường, đây là một vụ việc rất đáng buồn diễn ra ngày đầu năm mới Nhâm Dần.
Vụ việc này xuất phát từ vi phạm quy định về quản lý đất đai đã được cơ quan chức năng vào cuộc xác minh trong thời gian gần đây.
Đến nay, kết luận xác định hành vi có dấu hiệu tội phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Thì tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí được quy định tại điều hai.
Theo quy định của pháp luật thì các cơ quan quản lý hành chính nhà nước có nhiệm vụ quản lý đất đai theo thẩm quyền được luật đất đai quy định.
Theo đó, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có thẩm quyền quản lý đất đai trên địa bàn.
Và có thẩm quyền giao đất cho tổ chức cơ sở tôn giáo sử dụng đất theo quy định của pháp luật.
Việc giao đất có tổ chức có thể được thực hiện thông qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Hoặc giao đất trực tiếp, không thông qua đấu giá trong một số trường hợp cụ thể.
Trong trường hợp cán bộ.
Cơ quan thực hiện các thủ tục giao đất không đúng quy định, không xác định đúng giá đất dẫn đến thất thoát.
Thiệt hại đến tài sản của nhà nước từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì hành vi này có thể bị xử lý hình sự theo điều 219 của Bộ luật Hình sự.
Trường hợp gây thiệt hại, thất thoát lãng phí từ 1 tỷ đồng trở lên do xác định không đúng giá đất.
Thì có thể bị phạt tù từ 10 năm đến 20 năm theo quy định.
Người phạm tội còn có thể bị áp dụng hình phạt bổ sung là cấm đảm nhiệm chức vụ hoặc cấm làm công việc.
Nhất định từ 1 năm đến 5 năm hoặc bị tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Theo vị luật sư, trong vụ án này, việc xác định tài sản thất thoát lãng phí là bao nhiêu là rất quan trọng.
Làm căn cứ định tội cũng như quyết định hình phạt đối với các bị can.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ thủ tục giao đất có đúng pháp luật hay không.
Việc xác định giá đất được thực hiện trên cơ sở trình tự thủ tục nào?
Và sai phạm trong việc xác định giá đất được thực hiện thông qua các tài liệu chứng cứ nào.
Do những ai thực hiện? Đây là vấn đề mấu chốt để xác định thiệt hại, là cơ sở để xác định tội danh.
Và hình phạt đối với các bị can.
Cần lưu ý là giá đất hay còn gọi là giá quyền sử dụng đất sẽ có những biến động qua thời gian.
Bởi vậy việc xác định giá đất sẽ được tính tại thời điểm Ủy ban nhân dân cấp tỉnh này giao đất cho doanh nghiệp.
Thiệt hại xảy ra đối với nhà nước là thiệt hại được xác định tại thời điểm giao đất.
Là giá tiền chênh lệch giữa giá thị trường tại thời điểm giao dịch.
Với giá đất trong các văn bản mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận quyết định.
Để xác định nghĩa vụ tài chính đối với doanh nghiệp khi giao đất.
Chuyện đất vàng giá bèo không chỉ diễn ra ở địa phương này mà còn diễn ra ở nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.
Trước đó, nhiều cán bộ lãnh đạo ở một số địa phương đã bị xử lý, thậm chí bị khởi tố hình sự.
Liên quan đến việc giao đất sai thủ tục, sai quy định, xác định không đúng giá đất gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước.
Bởi vậy, vụ án này như là một tiếng chuông cảnh tỉnh đối với.
Tác quản lý đất đai ở các địa phương khác, đồng thời cho thấy sự quyết tâm của Đảng và Nhà nước ta.
Trong phòng chống tham nhũng, kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện tiêu cực trong xã hội.
Hy vọng những vụ án như thế này sẽ góp phần tăng cường các giải pháp.
Để chấm dứt tình trạng đất vàng, giá bèo, chảy máu đất công diễn ra trong nhiều năm nay, vị luật sư nói.
Ông Cường cũng cho biết thêm, với sự đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì phải hướng đến các mục tiêu để người có chức vụ quyền hạn.
Không muốn tham nhũng, không cần tham nhũng, không thể tham nhũng và không dám tham nhũng.
Ông Cường chia sẻ, người có chức vụ quyền hạn là người được nhà nước giao cho thẩm quyền.
Để thực hiện các nhiệm vụ quản lý hành chính nhà nước, thực hiện nhiệm vụ công.
Trong đó có cả việc quản lý tài sản của nhà nước.
Bởi vậy, để những người này không thực hiện các hành vi tham nhũng.
Thì phải nâng cao trình độ đạo đức của họ để họ vì nhân dân phục vụ.
Để họ không muốn tham nhũng thì phải có thứ để so sánh.
Đánh đổi, đó là đạo đức công vụ, là vinh dự khi được giữ các chức vụ.
Được giao những nhiệm vụ công.
Làm sao để mỗi cán bộ công chức viên chức, người có chức vụ quyền hạn.
Ý thức được trách nhiệm của mình đối với xã hội, được xã hội tôn vinh, quý mến, nể trọng.
Họ không thể đánh đổi, đánh mất danh dự của họ để đổi lấy những lợi ích vật chất tầm thường.
Một trong những chính sách xét xử hình sự ở Việt Nam hiện nay.
Đối với nhóm tội phạm về tham nhũng là nghiêm minh và hướng đến mục tiêu thu hồi tài sản.
Kết quả xét xử những vụ án hình sự cho thấy sự nghiêm minh của pháp luật.
thì cũng là một trong những biện pháp răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Trong đó có nhóm tội phạm về tham nhũng.
Việc đấu tranh phòng chống tham nhũng phải làm tuần tự lần lượt các giải pháp phòng chống tham nhũng nêu trên.
Thì mới đạt được hiệu quả.
Trong đó giải pháp đầu tiên là để cho người có chức vụ quyền hạn không muốn tham nhũng.
Sau đó là không cần tham nhũng, rồi không thể tham nhũng.
Bên cạnh quá trình điều tra vụ án, dẫn theo nguồn tin trên báo Dân Việt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã làm việc với cơ quan chức năng thuộc tỉnh ủy Bình Thuận.
Để thực hiện các thủ tục đình chỉ sinh hoạt đảng đối với các bị can.
nguyên là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và các sở ngành vừa bị khởi tố.
Bộ Công an cũng đang tiếp tục triệu tập một số người liên quan để mở rộng điều tra vụ án.
Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 người.
Gồm Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Từng kinh qua các chức vụ Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Bí thư thị ủy thị xã La Ghi.
Ông giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021, sau đó thì về hưu.
Lương Văn Hải, sinh năm 1990.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm sinh năm 1990.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, sinh năm 1990.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ngô Hiếu Toàn, sinh năm 1990.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Thưa quý vị, hiện tại cơ quan chức năng đang tích cực điều tra vụ án.
Những tội danh thích đáng cùng với mức án phù hợp.
Những tin tức mới nhất về vụ án liên quan đến cựu chủ tịch Bình Thuận.
Và những sai phạm tại dự án Tân Việt Phát 2.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị đừng quên chia sẻ và đăng ký kênh.
Nếu đây là những tin tức mà bạn đang quan tâm.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những tin tức tiếp theo.